Chung quanh câu chuyện tranh chấp giữa taxi truyền thống, đại diện là Vinasun và taxi công nghệ đại diện là Grab.
Tòa án vẫn chưa đưa ra kết luận cuối cùng.
Trong khi đó, Bộ Giao thông Vận tải sửa đổi nghị định thay thế Nghị định 86 năm 2014 về điều kiện kinh doanh vận tải.
Bản dự thảo sửa đổi đến lần thứ 6 vẫn chưa đạt được sự đồng thuận.
Trong thời đại công nghệ 4.0, việc ứng dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh đòi hỏi cách tư duy quản lý mới.
Nhằm tạo ra sân chơi bình đẳng cho các đơn vị kinh doanh.
Việc hãng taxi truyền thống Vinasun kiện taxi công nghệ Grab đang khiến dư luận băn khoăn về cách định danh loại hình vận tải.
Grab có phải là doanh nghiệp vận tải hay không? Cơ chế nào cho cả hãng taxi truyền thống và taxi công nghệ cùng cạnh tranh bình đẳng?
Với loại hình taxi công nghệ, quyết định số 24 năm 2016 của Bộ Giao thông Vận tải cho phép thí điểm bắt đầu từ tháng 1 năm 2016.
Và kết thúc vào tháng 1 năm 2018, cho đến nay vẫn chưa có quy định về loại hình này.
Nghị định số 86 năm 2014 về điều kiện kinh doanh vận tải.
Đã sửa đổi đến lần thứ 6 chỉ coi các phương tiện này đóng vai trò cung cấp dịch vụ.
Ứng dụng kỹ thuật số làm trung gian giữa tài xế và hành khách.
Còn với các hãng taxi truyền thống, Bộ Giao thông Vận tải đang tiến hành rà soát cắt bỏ.
Đơn giản hóa 352 trên 570 điều kiện kinh doanh, cởi trói cho các đơn vị vận tải.
Các chuyên gia nhận định các điều kiện kinh doanh chỉ chuyển từ trạng thái này sang trạng thái kia chứ không phải là cắt bỏ.
Tôi nghĩ là cần phải sửa thêm cái nghị định cho nó tinh giản, cắt bớt những thủ tục không cần thiết.
Thì lúc đó cái vấn đề điều kiện kinh doanh về taxi nó sẽ giảm xuống.
Khi mà giảm xuống thì người ta sẽ đơn giản chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Và bây giờ hầu như các kinh doanh vận tải đều có gắn định vị hết rồi.
Cơ quan quản lý nhà nước cũng rất dễ trong quản lý.
Qua hơn gần 3 năm thí điểm nhưng chúng ta vẫn chưa có một cái cơ chế được, chưa có những quy định được.
Về cái loại hình này, cho nên chúng tôi thấy là cái vấn đề này nó có ảnh hưởng rất lớn đến rất nhiều khách hàng.
Trong đó có thể có các bạn, có chúng tôi và có rất nhiều người khác nữa.
Thời đại công nghệ tạo điều kiện cho người tiêu dùng có được những lợi ích tối đa và nhanh gọn.
Sự phát triển của mô hình kinh tế mới đã tạo ra sức cạnh tranh mạnh mẽ với mô hình kinh tế truyền thống.
Quản lý chúng sao cho hài hòa, thúc đẩy sự phát triển là một thách thức pháp lý lớn với các cơ quan quản lý nhà nước.
Một cái thị trường có tính cạnh tranh phải là cái thị trường.
Mà trong đó tất cả những cái thành phần tham dự vào cái thị trường đó phải được cạnh tranh một cách bình đẳng.
Làm sao mà Quốc hội và Chính phủ ra những cái quy định để tại thời điểm này có thể kiểm soát được phần nào những cái mô hình.
Những cái loại hình kinh doanh mới mà chúng ta hiện tại chưa có những cái quy định chặt chẽ.
Xu thế ứng dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh là không thể đảo ngược.
Để giải quyết bài toán này, cơ quan quản lý cần sớm xây dựng khung pháp lý.
Để hạn chế những rủi ro của mô hình kinh tế mới, tạo được môi trường kinh doanh bình đẳng cho các doanh nghiệp.
Ngoài ra, những điều kiện kinh doanh không cần thiết với taxi truyền thống cần xóa bỏ.
Giúp doanh nghiệp giảm chi phí và tự nâng cao khả năng cạnh tranh.